Là đơn vị y tế tuyến đầu của lực lượng công an ở phía Nam, ngay từ khi dịch Covid-19 bùng phát lần thứ tư ở tp hcm.
Bệnh viện 30 Tháng 4 đã nhận được sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Triển khai các hoạt động tập huấn chuyên môn chống dịch cho các y bác sĩ toàn bệnh viện.
Chuẩn bị phương tiện máy móc, sẵn sàng kịch bản để ứng phó và lên đường khi được lệnh.
Trước khi được sự tăng cường của lực lượng y tế ngoài Bộ Công an.
Chúng tôi đã triển khai gần 100 cán bộ chiến sĩ là nhân viên y tế xuống cơ sở để điều trị cho bệnh nhân.
Khi tp hcm phát hiện thêm một số ca mắc Covid 19 ở trại giam Chí Hòa.
Trong đó nhiều ca là phạm nhân, họ được chuyển đến bệnh viện dã chiến điều trị Covid 19.
Dành riêng cho phạm nhân tại huyện Củ Chi, tp hcm.
Trong bối cảnh các đơn vị y tế lớn của thành phố tập trung vào điều trị SARS-CoV-2 cho người dân.
Bệnh viện 30 Tháng 4 là lực lượng nòng cốt để thực hiện công tác chăm sóc sức khỏe.
Cho cán bộ chiến sĩ và phạm nhân đang mắc Covid 19.
Phạm nhân là một đối tượng đặc biệt, không như những người mắc bệnh khác.
Cho nên ưu tiên hàng đầu là việc không đưa dịch vào trong các trại.
Cho nên việc công tác chuẩn bị cũng như tập huấn cũng như là kiểm soát lây lan dịch bệnh.
Được đưa ra một cách rất kỹ càng. Chúng tôi đã cùng với các trại đã có những phương án.
Và nếu như phương án nó mà ở các trại mà có thể xảy ra thì chúng tôi cũng có cái phương án.
Là đưa cán bộ chiến sĩ xuống, nhân viên y tế xuống tận các trại.
Với tinh thần lương y như từ mẫu, 100 y bác sĩ bệnh viện 30 tháng 4 đến khu điều trị Covid-19.
Đặc biệt này với phương châm hết dịch mới trở về, những hình ảnh xúc động này được chuyển về.
Từ khu điều trị Covid 19 cho phạm nhân. Dù mỗi ngày làm việc với cường độ cao.
Túc trực 24 trên 24 giờ trong môi trường có nguy cơ lây nhiễm để điều trị cho phạm nhân. Nhưng.
Không phải vì thế mà họ chùn bước. Các y bác sĩ được ban giám đốc quan tâm đặc biệt.
Thường xuyên trao đổi về chuyên môn và hỗ trợ về điều kiện sinh hoạt.
Sao cho người thầy thuốc áo xanh khi ra chiến trường luôn mang tâm thế.
Có chuyên môn tốt nhất và hậu phương vững chắc nhất.
Anh em chúng tôi cũng được sự hỗ trợ hết mình.
Cũng như cái sự động viên của ban đốc để giúp anh em chúng tôi thì vượt qua khó khăn để hoàn thành.
Tốt cái nhiệm vụ mà ban đốc được giao là sẽ cố gắng dập dịch trong thời gian sớm nhất. Bộ quần.
Mà để đảm bảo cho bác sĩ đi vào điều trị nó rất kín và nóng.
Cho nên là mỗi bác sĩ thường làm không quá 3 tiếng đồng hồ trong bối cảnh thời tiết nóng như thế này.
Cho nên chính vì thế mà mỗi một kíp mà chỉ được bác sĩ chỉ vào và nhân viên y tế chỉ vào làm được.
Tiếng là đã rất là mệt rồi, ngoài việc căng thẳng trong điều trị về chuyên môn còn áp lực về cái chế.
Độ nắng nóng, bản thân cá nhân tôi thì cứ 2 ngày một lần tôi sẽ xuống các khu điều trị đó để tôi kiểm.
Những ngày đầu khó khăn do chưa quen với môi trường làm việc cũng được các bác sĩ nhanh chóng.
Vừa qua, họ đến với bệnh nhân bằng lời thề Hippocrates. Hơn thế nữa, còn là phẩm chất đạo đức cách mạng của.
Người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ, lấy sức khỏe, sự hồi phục của bệnh nhân là niềm vui.
Là động lực làm nên nét đẹp đặc trưng của màu áo blue.